Trong khi đó, một hiện tượng thời tiết bất thường đang xuất hiện tại Lào Cai.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Lào Cai, nhiệt độ đo được tại Sapa vào sáng nay là 12,6 độ C.
Đây là mức nhiệt thấp nhất ghi nhận được ở giữa mùa hè trong vòng hơn 40 năm qua.
Thời tiết đột ngột chuyển lạnh khiến cho nhiều người phải sử dụng áo ấm giữa mùa hè.
Mặc dù đã quen sống trong giá lạnh, nhưng cái rét hơn 12 độ C xuất hiện sáng nay ở thị trấn Sapa là đặc biệt.
Khiến cho không ít người dân địa phương cũng phải ngỡ ngàng.
Ông Lưu Minh Hải, Giám đốc Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Lào Cai cho biết.
Nguyên nhân gây ra hiện tượng trên là do ảnh hưởng của thời tiết mưa kéo dài suốt 3 ngày qua.
Và không khí lạnh bao phủ khiến nhiệt độ giảm sâu.
Tuy nhiên, đây cũng có thể đánh giá là một hiện tượng thời tiết bất thường.
Vào chiều nay, nền nhiệt tại Sapa đã tăng khá nhanh do mưa tạnh, trời hửng nắng.
Nhưng nhiều khả năng nhiệt độ sẽ lại giảm sâu vào ban đêm và nền nhiệt dưới 15 độ C sẽ tiếp tục duy trì trong một vài ngày tới.